Thời tiết nắng nóng kéo dài gần một tuần qua tại Bắc Bộ cũng đã khiến tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Diễn ra nghiêm trọng trên địa bàn huyện miền núi Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đây là địa phương thu hút được lượng khách du lịch khá đông.
Nhu cầu sử dụng nước lại đang vào đợt cao điểm.
Vì vậy mà nguồn nước khan hiếm đã gây nhiều khó khăn cho người dân.
Sapa hiện có 5 nguồn nước chính để cung cấp nước cho nhà máy nước.
Với công suất khai thác khoảng 6.460 m ba một ngày.
Nhưng trên thực tế chỉ đạt khoảng 3.050 m ba một ngày.
Trong khi đó, khách du lịch đến Sapa ngày càng đông nên lượng nước cung cấp cho người dân không đủ để sinh hoạt. Khách sạn tôi là khách sạn lớn với số lượng mấy trăm phòng. Về chia sẻ cái tình hình chung của Sapa là đang giai đoạn người dân đang làm ruộng mà thiếu nước rất trầm trọng, khách sạn cũng tiết kiệm hết mức có thể. Nhưng mà nếu về phát triển về lâu dài Sapa như này thì.
Khi mà lượng khách đông lên, lượng nước không đủ đáp ứng cho khách nghỉ lưu trú không khách sạn và chúng tôi cũng rất rất nhiều lần.
Có gửi thông tin lên bên nhà máy nước và cái bên cơ quan ban ngành.
Hỗ trợ về tìm cái giải pháp khắc phục cho cái nước sạch cho Sapa.
Xem có cách nào tốt nhất để phục vụ khách du lịch được tốt nhất.
Theo chi nhánh cấp nước huyện Sapa, nguyên nhân gây nên tình trạng thiếu nước.
Là do thời tiết khô hạn và lượng mưa thấp làm cho các nguồn nước đều cạn kiệt.
Dẫn đến công suất của nhà máy nước sụt giảm.
Trước mắt để khắc phục tình trạng này, chi nhánh cấp nước huyện Sapa.
Đã và đang tiến hành điều tiết nước, san sẻ nguồn cung theo giờ.
Ưu tiên cho những khu vực là các trường học, bệnh viện.
Do thời tiết khô hanh kéo dài nên hồ Thác Bạc hiện nay đã đến mực nước chết.
Không khai thác được hồ nước ngọt.
Tôi đang cấp nước theo luân phiên, theo giờ.
Và chúng tôi sẽ khai thác triệt để cái nguồn nước của suối Hồ.
Còn tất cả các nguồn nước cửa rừng và nhà pha.
Chúng tôi đã khai thác triệt để để đảm bảo cấp nước cho nhân dân.
Và để khắc phục tốt nhất cho nhân dân.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đang đến gần.
Khiến nhiều hộ kinh doanh rất lo lắng.
Biện pháp điều tiết nước chỉ là giải pháp tạm thời.
Về lâu dài, các cấp chính quyền huyện Sapa cũng như tỉnh Lào Cai.
Cần nhanh chóng có giải pháp khắc phục, bảo đảm cho nhu cầu sử dụng của người dân và du khách.